Liên Bộ Công Thương Tài chính mới có thông tin điều chỉnh giá xăng dầu thực hiện từ 15 giờ chiều nay ngày 17 tháng 5.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giảm 200 đồng một lít, xăng RON 95 3 giảm 592 đồng một lít.
Trong lần điều chỉnh này, sau khi thực hiện việc trích lập chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu không cao hơn mức giá. Xăng E5 RON 92 không cao hơn 20.488 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 21.599 đồng một lít. Dầu diesel 0,05S không cao hơn 17.614 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 16.422 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3.5S sau khi điều chỉnh không cao hơn 15.536 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 15 giờ chiều nay, 17 tháng 5.